Đây là dịp cầu siêu cho 17 nạn nhân tử nạn trong vụ lật cano du lịch chiều 26 tháng 2 và cũng cầu siêu cho các hương linh vong hồn của nhiều người mất từ trước đến nay. Mặt khác, nguyện cầu cho quốc thái dân an để bờ biển Cửa Đại được yên. Lễ cầu siêu sẽ kéo dài đến tối nay. Ngoài ra, người dân xóm Đạo, thành phố Hồ Chí Minh tiễn biệt 4 nạn nhân vụ lật tàu ở Hội An. Rạng sáng mùng 3 tháng 3, sau buổi lễ cầu nguyện, thi thể 4 nạn nhân trong vụ lật tàu được đưa đi hỏa táng tại nhà hỏa táng Bình Hưng Hòa, thành phố Hồ Chí Minh.
4 giờ 30 ngày 3 tháng 3, người dân xóm đạo trong hẻm 730 Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp có mặt tại nhà thờ Mẹ Hằng Cứu Giúp tham gia lễ an táng 4 nạn nhân xấu số trong vụ lật tàu tại biển Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam.
Trước đó, lúc 4 giờ sáng, linh cữu các nạn nhân được gia đình đưa đến thánh đường nhà thờ Mẹ Hằng Cứu Giúp, quận Gò Vấp.
Linh mục Nguyễn Văn Thăng làm lễ cầu nguyện, đồng thời ông cũng gửi lời chia buồn, động viên đến gia đình người quá cố, mong người ở lại sống an vui để không phụ lòng người đã mất.
6 giờ sáng ngày 3 tháng 3, 6 ngày sau vụ chìm cano chở du khách tại Hội An khiến 17 người tử vong, hàng trăm người dân đã đến con hẻm 730 đường Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh để đưa tang cho 4 người phụ nữ xấu số.
Trong chuyến du lịch định mệnh, 8 người ra đi.
Nhưng chỉ có 4 người quay về, cô Hương cùng 3 người phụ nữ khác trong xóm nhỏ đã mãi mãi ra đi.
Theo đúng lịch trình, cô Thu Hương 51 tuổi cùng chồng và 6 bạn bè hàng xóm trong hẻm 730 sẽ quay về thành phố Hồ Chí Minh sau chuyến du lịch tại Hội An.
Nhưng rồi tai họa bất ngờ ập đến.
Trong buổi chiều định mệnh 26 tháng 2, chiếc cano chở đoàn du lịch 39 người đã lật ở biển Cửa Đại, khiến 17 người chết.
Cô Hương cùng ba người phụ nữ khác đã không thể quay về như lời hứa hẹn.
Trong không gian trang nghiêm tại nhà thờ, đứng trước linh cữu của mẹ, ba người con của cô Hương không kiềm được xúc động.
Sự ra đi đột ngột của mẹ khiến ba đứa trẻ bỗng chốc trở thành trẻ mồ côi.
Sau khi làm các thủ tục nghi lễ tại nhà thờ, hàng trăm người dân đã cùng nhau tiễn đưa linh cữu của cô Hương và ba người phụ nữ khác trong xóm nhỏ bước những bước cuối cùng trước khi lên xe về nơi hỏa táng.
anh nguyễn xuân hòa thứ hai từ phải sang là con của cô hương
Giang là con của nạn nhân Nguyễn Thị Khiêm và là em trai của nạn nhân Kim Lan.
Cùng mẹ và chị gái tham gia chuyến du lịch tại Hội An, sau sự cố lật tàu, anh may mắn được cứu sống.
Những ký ức về vụ tai nạn và nỗi đau mất người thân khiến tâm trí anh rối bời.
Sau khi tỉnh lại tại bệnh viện, anh Hòa đi lang thang bên ngoài, được lực lượng chức năng phát hiện và đưa về.
Ngày 24 tháng 2, ba gia đình gồm 8 thành viên trong hẻm 730 Lê Đức Thọ cùng tham gia chuyến du lịch miền Trung.
Họ dự kiến kết thúc hành trình.
Vào ngày 27 tháng 2 và bay về thành phố Hồ Chí Minh vào sáng thứ Hai, 28 tháng 2.
Tuy nhiên, tai nạn xảy ra bất ngờ, bốn thành viên mãi mãi ra đi.
Trưa 28 tháng 2, đoàn xe tang đưa thi thể 4 nạn nhân gồm Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi, Nguyễn Thị Thu Lan, 44 tuổi.
Nguyễn Thị Khiêm, 69 tuổi và Nguyễn Thị Kim Lan, 49 tuổi về nhà tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù buổi lễ được tổ chức vào buổi sáng sớm, hàng trăm giáo dân trong xóm đạo đã có mặt để đọc kinh cầu nguyện.
Và chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Đại diện gia đình nạn nhân Kim Lan cho biết, những ngày qua có rất nhiều người dân ở thành phố Hồ Chí Minh đến thăm viếng, chia buồn.
Linh mục Nguyễn Văn Thăng thực hiện nghi thức vẩy nước thánh trước khi kết thúc buổi lễ.
Gần 6 giờ, buổi cầu nguyện kết thúc, tiếng chuông trong nhà thờ ngân vang.
Linh cữu 4 nạn nhân được chuyển ra khỏi thánh đường, đưa đến trung tâm hỏa táng Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Dòng người nối dài từ nhà thờ đến đầu hẻm 730 Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp.
Tiện đưa bốn nạn nhân xấu số.
Người nhà nạn nhân Thu Lan chạm tay tiễn biệt trước khi đoàn xe đưa linh cữu đi hỏa táng.
Chiều 26 tháng 2, cano chở khách du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen làm thuyền trưởng, đang vận chuyển khách từ xã Tân Hiệp, đảo Cù Lao Chàm và Cửa Đại thì bị lật.
Lúc gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách. Vụ việc khiến 17 người tử vong.
Trước đó tại cuộc họp báo, ông Lê Chí Thanh, Chủ tịch tỉnh Quảng Nam gửi lời xin lỗi chân thành đến gia đình các nạn nhân.
Ông nhìn nhận vụ tai nạn là sự cố hết sức đau thương, thiệt hại quá lớn cho gia đình các nạn nhân.
Ông Lê Chí Thanh, Chủ tịch tỉnh Quảng Nam chia sẻ tại cuộc họp báo chiều tối ngày 1 tháng 3 nói.
Tôi rất đau lòng và khóc rất nhiều trên đường đi công tác về. Đến bây giờ tôi vẫn còn rất nhiều cảm xúc khó tả.
Công tác ứng cứu rất khẩn trương. Tuy nhiên, số người tử vong quá lớn.
Quá đau lòng, không gì bù đắp được. Nỗi đau này không chỉ của gia đình các nạn nhân.
Mà nỗi đau của tất cả chúng ta. Theo ông Thanh, tất cả các lực lượng đã rất tích cực tham gia cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả. Tuy nhiên, số người thiệt mạng quá lớn, đa số bị mắc kẹt trong cano.
Không chỉ lực lượng chức năng mà người dân cũng đã nỗ lực tìm kiếm. Đó là truyền thống.
Tình nghĩa của người xứ Quảng. Người thân nạn nhân cũng đã được hỗ trợ tối đa từ chính quyền.
Và người dân địa phương. Tôi với trách nhiệm là người đứng đầu.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng có một phần trách nhiệm. Qua đây, tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc tới các nhân thân.
Của các nạn nhân, mong các gia đình vượt qua nỗi đau, chúng tôi thành thật xin lỗi.
Đặc biệt, Chủ tịch tỉnh Quảng Nam nhấn mạnh về việc thời gian tới, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ có buổi làm việc.
Với các ngành chức năng để tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Pháp luật trật tự, an toàn giao thông đường thủy. Đồng thời, ông đề nghị Công an tỉnh Quảng Nam.
Khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Không loại trừ tổ chức và cá nhân nào.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng 14 giờ ngày 26 tháng 2, cano mang số hiệu QNA 1152 do ông Lê Sen.
chú phường Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam làm thuyền trưởng, chở 39 người, gồm 36 hành khách.
Và ba lái cano xuất bến thủy nội địa Cù Lao Chàm vào bến Cửa Đại.
Khi vào đến khu vực biển Cửa Đại, cách bờ khoảng 1,5 hải lý.
Về hướng đông, cano bị sóng lớn đánh chìm khiến 17 người tử vong, 22 người được cứu sống.
Cũng trong cuộc họp báo, công an thông tin về nguyên nhân vụ chìm cano khiến 17 người tử vong ở Quảng Nam.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch UBND tp Hội An cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đang điều tra vụ việc.
Trước mắt sẽ tập trung giải quyết các vấn đề liên quan đến gia đình.
Làm việc với các công ty làm bảo hiểm cho người bị nạn.
Về nguyên nhân khách quan liên quan luồng lạch thời tiết.
Hiện Hội An đã có kiến nghị bước đầu với Trung ương liên quan đến nạo vét luồng lạch.
Thiết lập các phao luồng, lắp đặt hệ thống cảnh báo sớm cho các phương tiện khi thời tiết không đảm bảo.
Theo ông Sơn, sau sự cố chìm cano, hiện vẫn có nhiều đoàn khách đi ra Cù Lao Chàm tham quan.
Bởi các phương tiện đã được cấp giấy phép theo tour.
Tuyến, nếu vì sự cố mà tạm dừng, chính quyền phải đền bù, nên việc tổ chức đưa khách ra đảo vẫn tiếp tục.
Chủ tịch UBND tp Hội An thông tin.
Từ năm 2015 đến nay, chính quyền thành phố giới hạn lượng khách ra tham quan đảo Cù Lao Chàm không quá 3.000 người một ngày.
Ngoài ra, địa phương cũng yêu cầu 42 doanh nghiệp đang khai thác tuyến đường thủy nội địa Cửa Đại Cù Lao Chàm.
Không được chở quá nhiều khách ra Cù Lao Chàm.
Chia sẻ về phương tiện gặp tai nạn, ông Sơn cho hay.
Đây là cano chuẩn SB được doanh nghiệp vận tải sử dụng vận chuyển khách từ 2019 đến nay.
Trước khi hoán cải sang cano chuẩn SB theo yêu cầu bắt buộc.
Suốt 15 năm, các doanh nghiệp dùng cano chuẩn SI, cano loại nhỏ khoảng 15 chỗ ngồi.
Mui trần, không đóng kín, chỉ có mái che, đưa khách ra Cù Lao Chàm.
Thi thoảng có bị chìm nhưng chưa bao giờ gây thiệt hại về người.
Còn vụ tai nạn mới đây, cano chuẩn SB với thiết kế kín bị lật lại gây thiệt hại về người hết sức đáng tiếc.
Rất nhiều nạn nhân bị kẹt khi cano lật úp và không thể thoát ra ngoài.
Chúng tôi sẽ mời chuyên gia để tham vấn ý kiến.
Sau đó có kiến nghị cụ thể về thiết kế của cano chuẩn SB.
Thượng tá Võ Văn Minh, Chánh văn phòng Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã vào cuộc điều tra.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để làm rõ nguyên nhân.
Theo Thượng tá Minh, cơ quan điều tra cũng đã làm việc với thuyền viên.
Cùng 12 hành khách và các đơn vị điều hành tổ chức đưa phương tiện xuất bến.
Qua làm việc, công an đã kiểm tra đơn vị du lịch và thấy đầy đủ giấy tờ.
Thượng tá Minh cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định là do trong quá trình di chuyển về gần.
Cửa Đại thì gặp gió lớn, sóng to đập vào mạn thuyền bên trái.
Gây vỡ và nước vào, gây lật úp dẫn tới vụ tai nạn thương tâm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang thu thập chứng cứ tất cả các hệ thống thông tin liên lạc.
Trên cano du lịch để giám định và làm việc với cơ quan chức năng có liên quan.
Để làm rõ nguyên nhân chìm tàu, tiến hành xử lý cá nhân, tổ chức theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào 13 giờ 45 phút, cano QNA 1152 do ông Lê Sen sinh năm 1970.
Chú Cửa Đại, thành phố Hội An làm thuyền trưởng điều khiển chở 39 người.
Gồm 36 hành khách và 3 thuyền viên, xuất bến thủy nội địa Cù Lao Chàm vào lại bến Cửa Đại.
Đến khoảng 14 giờ 15 phút, khi vào đến khu vực biển Cửa Đại.
Cách bờ khoảng 1,5 hải lý về hướng đông thì bị chìm.
Sau khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng điều động người.
Và phương tiện tổ chức cứu vớt các nạn nhân.
Thời điểm gặp nạn, nước tràn vào nhanh khiến cano bị chìm.
Nhiều người có mắc kẹt bên trong, vị trí bị nạn gần bãi cát, sóng vỗ mạnh.
Nên việc tiếp cận hiện trường rất khó khăn.
Thật xót xa khi phải chứng kiến vụ tai nạn làm 17 người tử vong, may mắn 22 người được cứu sống.
Thế nhưng có thể thấy trong ba lô được đầy ắp những đồ vật chuẩn bị.
Trong một chuyến du lịch vui vẻ của gia đình.
Từ bình sữa, bỉm, gói xúc xích của bé đến mỹ phẩm, nước hoa của mẹ.
Đều còn nguyên trong chiếc ba lô.
Nhưng chủ nhân của chúng đã xa đi mãi mãi.
Xin vĩnh biệt 17 nạn nhân xấu số trong vụ chìm tàu.
Thành kính phân ưu chia buồn cùng với gia đình người đã khuất.
Chúng ta mong rằng ở một kiếp khác, họ có thể sống yên vui.
Và cũng cầu mong đây là tai nạn thương tâm cuối cùng.
Chúng tôi đưa tin trên biển Cửa Đại, Quảng Nam.
Để không ai phải bật khóc, phải rơi nước mắt cho những bi ai.
và khốn cùng khi mất đi người thân.
Xin vĩnh biệt.